Nhằm giúp đỡ ngành giáo dục của bốn tỉnh là Quảng Bình, Quảng Trị, Quảng Nam và Thừa Thiên Huế.
Vượt qua khó khăn do mưa lũ kéo dài, thì vào ngày hôm qua, đoàn công tác của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Đã tới thăm, tặng quà, hỗ trợ giáo viên và học sinh ở những khu vực này.
Đoàn đã trao tặng ngành giáo dục bốn tỉnh này số sách giáo khoa, bàn ghế học sinh, đồ chơi trẻ em.
Có giá trị tương đương 10 tỷ đồng. Đây là những địa phương bị ảnh hưởng nặng nề nhất.
Do tác động của mưa lũ trong những ngày qua.
Nhiều trường học đã phải cho học sinh nghỉ học kéo dài tới gần một tháng.
Sách giáo khoa và đồ dùng học tập của học sinh đã bị nước lũ cuốn trôi hoặc bị hư hỏng không thể sử dụng được.
Thời gian tới, Bộ Giáo dục và Đào tạo sẽ tiếp tục kêu gọi hỗ trợ ngành giáo dục miền Trung.
Để thầy và trò vùng lũ nhanh chóng ổn định và hoàn thành kế hoạch năm học hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một.